Chỉ sau 8 giờ vào cuộc truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đã khám phá, làm sáng tỏ vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 21 tháng 12 năm 2022 tại thôn Quanh, thị trấn Ân Thi, huyện Ân Thi.
Chiều 21 tháng 12, nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một tử thi là nam giới tại cánh đồng thôn Quanh với nhiều vết thương.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị có liên quan đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tập trung điều tra xác minh, xác định tử thi là ông Ngô Văn Đình, trú tại huyện Ân Thi.
Đến 1 giờ ngày 22 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định bắt giữ đối tượng Bùi Quyết Thắng, chú huyện Ân Thi về hành vi giết người, cướp tài sản.
Thắng khai nhận vào chiều ngày 21 tháng 12, thuê ông Đình chở đi. Khi đi đến khu vực cánh đồng thôn Quanh, Thắng dùng dao mang theo từ trước chém ông Đình nhiều nhát rồi chiếm đoạt số tiền 488.000 đồng trong túi quần nạn nhân.
Hậu quả khiến ông Đình tử vong. Được biết, đối tượng Bùi Quyết Thắng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.